Ngày 25 tháng 6, Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine, ông Andriy Yermak cho biết.
Kiev muốn đăng cai một hội nghị thượng đỉnh toàn cầu để thảo luận về kế hoạch hòa bình của Ukraine.
Trong bối cảnh một cuộc họp quốc tế về sáng kiến hòa bình cho cuộc xung đột Ukraine-Nga.
Đang diễn ra tại Copenhagen, Đan Mạch.
Ông Yermak cho biết nhiều quốc gia đã bày tỏ sự sẵn sàng tổ chức hội nghị thượng đỉnh này.
Bao gồm cả Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Ông cho hay cuộc họp ở Copenhagen có sự tham gia của các cố vấn an ninh quốc gia.
Và cố vấn chính trị đến từ nhiều nước, trong đó có Brazil, Canada, Liên minh châu Âu EU.
Ấn Độ, Mỹ, Thổ Nhĩ Kỳ, Nhật Bản.
Ông Yermak cho biết các bên đã đồng ý tiếp tục hình thức tham vấn.
Trước đó, ngày 1 tháng 6, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky xác nhận.
Một hội nghị thượng đỉnh để trao đổi về kế hoạch hòa bình đang được chuẩn bị.
Đồng thời cho biết ông muốn các cuộc hội đối thoại này có sự tham gia.
Của nhiều quốc gia nhất có thể.
Vào tháng 11 năm ngoái, Tổng thống Zelensky đã công bố sáng kiến hòa bình 10 điểm.
Trong đó có một thỏa thuận trao đổi toàn bộ tù binh với phía Nga.
Và đảm bảo các an ninh cho Ukraine.